Trước khi tro cốt của ông được an táng. Phát biểu tại lễ tưởng niệm, Chủ tịch Cuba Raúl Castro cam kết sẽ bảo vệ Tổ quốc và cách mạng xã hội chủ nghĩa.
Khẳng định Cuba sẽ vượt qua mọi thách thức, trở ngại.
Cũng như các mối đe dọa trong tiến trình xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Chủ tịch Raúl cũng cho biết, thể theo ước nguyện trước khi qua đời của Tổng tư lệnh Fidel Castro.
Cuba sẽ không đặt tên vị lãnh tụ cách mạng này cho các công trình lịch sử và công cộng.
Vì sự nghiệp cách mạng và vì những người dân Cuba, chúng tôi tràn ngập nỗi buồn thương.
Tôi tin rằng các thế hệ tiếp theo của Cuba sẽ sẵn sàng để tiếp bước.
Những gì chúng ta đang thực hiện từ những lý tưởng và di sản thiêng liêng của lịch sử.
Mà lãnh tụ Fidel đã để lại cho chúng ta.
Hàng chục nghìn người dân Cuba ủng hộ những lời hô vang và hàng nghìn cánh tay giơ lên vẫy cờ.
Tạo thành làn sóng mạnh mẽ như thể hiện lòng tôn kính đối với Chủ tịch Fidel.
Cũng như quyết tâm tiếp tục thực hiện những ý tưởng, tư tưởng mà ông để lại.
Để tiếp tục đưa đất nước Cuba đi lên.
Vì sự nghiệp cách mạng và vì những người dân Cuba, chúng tôi tràn ngập nỗi buồn thương.
Tôi tin rằng các thế hệ tiếp theo của Cuba sẽ sẵn sàng để tiếp bước.
Những gì chúng ta đang thực hiện từ những lý tưởng và di sản thiêng liêng của lịch sử.
Mà lãnh tụ Fidel đã để lại cho chúng ta.
Lãnh tụ Fidel đã để lại cho chúng ta tài sản tinh thần to lớn.
Ông đấu tranh cho thế hệ trẻ và vì thế chúng tôi có trách nhiệm kế thừa tài sản tinh thần.
Mà ông đã để lại. Para seguir esta revolución junto a Raúl y junto a todo el mundo. Ông mãi là tấm gương để chúng tôi tiếp tục noi theo và học tập.
Buổi lễ kết thúc nhưng hàng nghìn người vẫn còn nán lại.
Như muốn ở lại thêm với vị lãnh đạo kiệt xuất không chỉ của Cuba mà còn cả thế giới.
Đối với họ, Fidel không biến mất, ông luôn hiện hữu trong tâm trí, trái tim của họ mọi lúc, mọi nơi.
Và từ trong sâu thẳm họ luôn tự hào, tôi là Fidel.
Vì dường như Fidel đã trở thành con người họ và tư tưởng của ông đã ăn sâu vào máu thịt của người dân Cuba.
Đoàn xe rước tro cốt của lãnh tụ Fidel đã.
Trải qua hành trình 4 ngày đi dọc chiều dài đất nước Cuba.
Lặp lại hành trình tự do mà lãnh tụ Fidel đã thực hiện lúc còn sống.
Hành trình xuất phát từ thủ đô La Havana đi qua nhiều tỉnh thành của Cuba.
Để đến nơi an nghỉ cuối cùng tại nghĩa trang Santa Ifigenia.
Tại những nơi đoàn xe đi qua, rất đông người dân Cuba đã xếp hàng hai bên đường.
Để nói lời vĩnh biệt lãnh tụ Fidel Castro.
Và trong chương trình thời sự ngày hôm nay của Truyền hình Nhân dân.
chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một bộ phim của chúng tôi

Cũng chính là cuộc kháng chiến giành độc lập do cựu Tổng tư lệnh Fidel Castro dẫn đầu.
Vào tháng 1 năm 1959 và cùng chứng kiến những giây phút xúc động.
Khi người dân trên đất nước Cuba đưa tiễn vị lãnh tụ kiệt xuất của mình.
Về nơi an nghỉ cuối cùng.
Từ Havana, di cốt của Fidel Castro được đưa qua Matanzas.
Thành phố miền Trung nơi người anh hùng cách mạng Che Guevara.
Chiến đấu chống lại quân đội của nhà độc tài Cuba Batista.
Tro cốt của Fidel đã được đưa tới lăng mộ nơi chôn cất thi hài của người bạn.
Người đồng chí Che Guevara.
Người dân tỉnh Sancti Spiritus cũng đã đổ ra đường hôm thứ Năm.
Để tiễn đưa lãnh tụ Fidel Castro.
Thành phố lớn thứ ba Cuba, nơi được coi là trung tâm lịch sử.
Và có quảng trường cách mạng.
Hành trình tiếp tục tới Las Tunas.
Qua Holguin rồi về tới Santiago de Cuba.
Thành phố có ý nghĩa đặc biệt trong sự nghiệp cách mạng của lãnh tụ Fidel.
Nơi đây năm 1953, ông đã liên kết được hơn 200 người ủng hộ cách mạng trên toàn quốc.
Và mở cuộc tấn công vào trại lính Moncada tại thành phố này.
Cuộc tấn công thất bại nhưng nó đã đưa tên tuổi Fidel vào lịch sử.
Cũng nơi đây đã diễn ra trận đánh nổi tiếng La Plata diễn ra vào tháng 7 năm 1900.
Quân cách mạng của Fidel Castro dù thua kém quân số.
Đã đánh bại cả một tiểu đoàn quân chính phủ Batista.
Gồm 500 người, bắt được 240 tù binh trong khi chỉ mất 3 người.
và sau chiến thắng vào tháng một năm một nghìn chín trăm năm mươi chín
Fidel Castro và các đồng đội của ông đã tổ chức ăn mừng dọc Santiago đến Havana.
Đoàn xe đã dừng lại tại ban công.
Đánh dấu nơi Fidel Castro đọc diễn văn tuyên bố cách mạng thắng lợi vào năm 1959.
Sau đó ghé ngang pháo đài Moncada.
Nơi ghi dấu cuộc nổi dậy đầu tiên chống lại Batista vào năm 1975.
Trước khi dừng chân tại quảng trường Cách mạng, nơi tổ chức buổi lễ vào buổi tối.
Đối với người dân Cuba.
Những di sản mà Chủ tịch Fidel Castro để lại cho quốc gia Caribe này.
Đặc biệt là trong lĩnh vực y tế và giáo dục là vô giá và trường tồn.
Fidel Castro đã đi vào huyền thoại.
Trở thành biểu tượng về một con người luôn đấu tranh kiên cường.
Vì độc lập, tự do, bình đẳng, vì cuộc sống ấm no của người dân.
Trong cuộc đời và sự nghiệp của mình.
Lãnh tụ Cuba Fidel Castro đã để lại một di sản vô cùng to lớn và quý báu.
Đối với nhân dân Cuba.
Những thành tựu nổi bật có thể kể đến như tiến bộ về y tế.
Giáo dục và phúc lợi xã hội, ngay cả khi bị bao vây cấm vận bởi Mỹ.
Về lĩnh vực y tế, trước cuộc cách mạng Cuba.
Nước này chỉ có khoảng 6.400 bác sĩ.
Tính trung bình thời đó, một bác sĩ phải chăm sóc cho 1.058 người dân.
Tuy nhiên, từ năm 1961 đến nay, Cuba đã đào tạo 130.000 bác sĩ.
Và có tới 248 bệnh viện công.
Tỷ lệ bác sĩ trên bình quân dân số Cuba là một bác sĩ trên 155 dân.
Ngoài ra, Cuba còn cử hàng nghìn bác sĩ tình nguyện sang các nước trong khu vực và châu Phi.
Để khám chữa bệnh cho người nghèo.
Theo thống kê của UNICEF, Cuba là quốc gia duy nhất tại châu Mỹ không có trẻ suy dinh dưỡng.
Và được chính tổ chức này công nhận là thiên đường quốc tế của trẻ em.
Tỷ lệ tử vong ở trẻ sơ sinh thấp nhất châu Mỹ.
Trong 200 triệu trẻ em trên thế giới phải ngủ ngoài đường, không có trẻ em Cuba.
Cuba là một trong những nước đi đầu thế giới về công nghệ vi sinh.
Khi nghiên cứu thành công 4 loại vaccine chống ung thư, nổi bật là ung thư phổi.
Cuba cũng là quốc gia đầu tiên xóa lây truyền HIV từ mẹ sang con.
Hệ thống giáo dục của Cuba đứng đầu Mỹ Latin.
Tỷ lệ giáo viên trên bình quân học sinh là một giáo viên trên 10 học sinh.
Cuba đứng số 1 thế giới về đầu tư cho giáo dục.
Với ngân sách dành cho lĩnh vực trồng người chiếm tới 13% tổng sản phẩm quốc nội GDP.
Về phúc lợi xã hội, đảo quốc Caribe này dành tới 54% ngân sách cho dịch vụ xã hội.
Mặt khác, Cuba cũng đứng đầu khu vực Mỹ Latin về chỉ số phát triển con người của Liên Hợp Quốc.
Dựa trên các chỉ số về y tế, giáo dục và thành tựu kinh tế và xếp thứ 44 trên thế giới.
Vào đúng 6 giờ 30 phút ngày hôm nay, ngày 4 tháng 12, tại quảng trường Ba Đình.
Nghi lễ treo cờ rủ đánh dấu thời điểm bắt đầu nghi thức quốc tang.
Dành cho lãnh tụ Fidel Castro tại Việt Nam đã được tổ chức trọng thể.
Cùng thời điểm này, tất cả các cơ quan công sở trong phạm vi cả nước.
Đã tiến hành nghi thức treo cờ rủ.
Lòng thương tiếc và biết ơn lãnh tụ vĩ đại của nhân dân và cách mạng Cuba.
Người luôn dương cao ngọn cờ đấu tranh vì hòa bình, tự do và công lý.
Cùng với treo cờ rủ, trong ngày hôm nay.
Tất cả các hoạt động vui chơi giải trí công cộng trên toàn quốc đều dừng hoạt động.
Hơn một tuần qua, kể từ ngày Chủ tịch Fidel Castro qua đời.
Đã có nhiều hoạt động tại Việt Nam được tổ chức để tưởng nhớ lãnh tụ vĩ đại của cách mạng Cuba.
Người bạn lớn của cách mạng và nhân dân Việt Nam.
Đã có hàng trăm đoàn, hàng nghìn người dân.
Đến viếng và tưởng niệm lãnh tụ Cuba Fidel Castro tại Đại sứ quán Cuba ở Hà Nội.
Và ngay trong sáng nay, dòng người vẫn còn tiếp nối.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Là cựu sinh viên Việt Nam từng học tại trường Đại học Tổng hợp La Habana.
Ông Phạm Trung Tín đã vô cùng thương tiếc và đến Đại sứ quán Cuba tại Hà Nội để chia buồn với nhân dân Cuba.
Với ông, hình ảnh về người lãnh tụ của phong trào giải phóng Mỹ Latin mãi mãi trong trái tim.
Cho đến giờ, tấm hình được chụp cùng lãnh tụ Fidel.
Ông vẫn luôn cất giữ bên mình như kỷ vật để nhớ về vị lãnh tụ của nhân dân Cuba và đất nước Cuba tươi đẹp.
Điều ông ấn tượng nhất ở vị lãnh tụ tối cao.
Của nhân dân Cuba, đó là tình cảm rất đặc biệt ông dành cho Việt Nam.
Tình rất đặc biệt đối với Việt Nam. Cho nên là ông đã chỉ thị là thành lập cái Ủy ban Cuba đoàn kết với lại miền Nam Việt Nam. Đầu tiên ở trên thế giới là có cái ủy ban đó. Trong dòng người đến tưởng niệm lãnh tụ Fidel Castro.
Cũng có rất nhiều người Việt Nam chưa từng được gặp vị lãnh tụ kính yêu của nhân dân Cuba.
Nhưng câu nói của lãnh tụ Fidel.
Vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình.
Và sự ủng hộ hết lòng hết sức với tình cảm vô tư, trong sáng nhất của ông.
Đối với cuộc đấu tranh của nhân dân Việt Nam là điều người dân Việt Nam không thể nào quên.
Vĩnh biệt.

người anh ông

Của nhân dân Việt Nam, của cả.

Nghiệp cách mạng, giải phóng dân tộc. Khi nghe tin Chủ tịch Fidel.
Khi đến viếng Fidel, vị lãnh tụ thiên tài của nhân dân Cuba, người bạn lớn của Việt Nam.
Trong suốt thời gian từ ngày 28 tháng 12 tới hôm nay.
Rất nhiều người dân Việt Nam đã đến viếng và ghi sổ tang tưởng niệm Chủ tịch Fidel Castro.
Tôi cảm thấy vô cùng xúc động khi chứng kiến những tình cảm mà người dân Việt Nam dành cho lãnh tụ của chúng tôi.
Nhiều người đến viếng đã bày tỏ mong muốn hai nước Việt Nam và Cuba.
tiếp tục phát huy tình cảm về chúng ta
Tình cảm bền chặt đã được Chủ tịch Fidel Castro gây dựng.
Tôi chân thành cảm ơn những tình cảm tốt đẹp của người dân Việt Nam.
Dù cách xa Việt Nam nửa vòng trái đất, nhưng lãnh tụ Fidel Castro luôn là hình ảnh rất đỗi gần gũi.
Và người dân Việt Nam luôn luôn dành cho ông niềm tin yêu, sự khâm phục sâu sắc.
Ông mãi mãi là người bạn lớn, thân thiết và thủy chung của nhân dân Việt Nam.
Nhiều địa phương trên cả nước ngày hôm nay.
Cũng đã tổ chức lễ.
Tưởng niệm Chủ tịch Cuba Fidel Castro.
Tại Bến Tre, lễ truy điệu đã được long trọng tổ chức tại làng Moncada, xã Lương Hòa, huyện Giồng Trôm.
Moncada chính là tên địa danh đã khởi phát phong trào giải phóng Cuba.
Thoát khỏi chế độ độc tài Batista.
Và cái tên Moncada đã được đặt cho địa phương này khi kết nghĩa với Cuba vào năm 1900.
Còn tại Quảng Trị, ngày hôm nay, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị đã long trọng tổ chức lễ tưởng niệm Chủ tịch Cuba Fidel Castro.
Sinh thời, Chủ tịch Cuba Fidel Castro từng nói.
Vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình.
Đồng chí Fidel Castro đã thăm chính thức Việt Nam ba lần vào các năm 1973, 1995 và 2003.
Đồng chí là nguyên thủ quốc gia đi đầu trong phong trào quốc tế ủng hộ cuộc đấu tranh chính nghĩa của nhân dân Việt Nam.
Vì độc lập dân tộc và thống nhất đất nước trước đây.
Cũng như trong sự nghiệp tái thiết, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội.
Đối với nhân dân Quảng Trị, Chủ tịch Cuba Fidel Castro có vị trí đặc biệt quan trọng.
Đồng chí là nguyên thủ nước ngoài đầu tiên đến thăm vùng mới được giải phóng của Việt Nam.
tại quảng trị vào tháng chín năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Trong chuyến thăm lịch sử ấy, Chủ tịch Cuba Fidel Castro đã đến những địa điểm.
Từng là nơi diễn ra những trận chiến cam go và ác liệt nhất trên chiến trường Quảng Trị.
Như Cồn Tiên, Dốc Miếu, đồi 241, hàng rào điện tử McNamara, khu chính phủ lâm thời miền Nam Việt Nam.
Cầu Hiền Lương.
Tại những nơi đến thăm, Chủ tịch Cuba Fidel Castro đã biểu dương khích lệ tinh thần quân và dân Quảng Trị.
Đồng thời bày tỏ sự cảm thông, chia sẻ với những đau thương, mất mát mà nhân dân Quảng Trị đã trải qua.
Để đi đến ngày giải phóng.
Những thế hệ người dân Quảng Trị sẽ luôn gìn giữ và khắc sâu tình cảm đối với vị lãnh tụ Cuba Fidel Castro.
Nghĩa tình sâu sắc đó giữa Chủ tịch Fidel với Quảng Trị thì tỉnh Quảng Trị là đã và sẽ có những cái nghĩa cử để đáp lại, để tri ân cái tấm lòng lớn lao của Fidel dành cho Quảng Trị.
Và chúng tôi cũng được biết á, là Tỉnh ủy Quảng Trị sẽ đề nghị với Trung ương là cho lấy tên Fidel.
Để đặt tên cho một cái công viên lớn tại thành phố tỉnh lỵ Đông Hà.
Sau buổi lễ tưởng niệm, đông đảo người dân Quảng Trị được tham quan không gian trưng bày tập ảnh.
Những khoảnh khắc của Chủ tịch Cuba Fidel Castro trên vùng đất lửa Quảng Trị năm 19.
Đây là những bức ảnh tư liệu quý được nghệ sĩ nhiếp ảnh Sĩ Sô ghi lại trong chuyến thăm của Chủ tịch Cuba Fidel Castro đến Quảng Trị.
Đây là dịp để mỗi người dân Quảng Trị hiểu sâu sắc hơn về hình ảnh cũng như tình cảm mà Chủ tịch Cuba Fidel Castro dành cho mảnh đất một thời máu lửa này.
Vào thời điểm này thì lễ an táng di hài của Chủ tịch Fidel.
cũng sắp tới
Cũng sắp được diễn ra tại nghĩa trang Santa Ifigenia ở thành phố lịch sử Santiago de Cuba.
Theo ban tổ chức tang lễ nhà nước Cuba, lễ an táng di hài đồng chí Fidel Castro sẽ diễn ra vào 7 giờ sáng ngày 4 tháng 12 năm 2016 theo giờ Cuba, tức 19 giờ ngày 4 tháng 12 năm 2016 theo giờ Việt Nam.
Đất nước Cuba đã hoàn tất những khâu cuối cùng cho lễ an táng lãnh tụ Cuba Fidel Castro.
Tro cốt của lãnh tụ Fidel Castro sẽ được chôn cất cạnh phần mộ của anh hùng cách mạng Jose Marti.
Chúng tôi một lần nữa xin chuyển đến lãnh đạo, nhân dân Cuba anh em.
Và đặc biệt là gia quyến của đồng chí Fidel Castro lời chia buồn chân thành và sâu sắc nhất.
Xin tiễn biệt Chủ tịch Fidel Castro, người anh em vô cùng thân thiết và quý mến đối với nhân dân Việt Nam.
Về nơi an nghỉ vĩnh hằng.
Xin được tiếp tục chương trình với các thông tin thời sự quan trọng khác.
Chiều nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với lãnh đạo tỉnh Phú Thọ.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội và phương hướng nhiệm vụ trọng tâm giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Năm 2016, tỉnh Phú Thọ đã tập trung chỉ đạo, điều hành hoàn thành đạt.
Và vượt 16 trên 16 chỉ tiêu chủ yếu theo nghị quyết Hội đồng Nhân dân tỉnh đề ra.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế tăng 8,12% so với năm 2015.
Tính đến hết tháng 10 đã thu hút 73 dự án, gồm 62 dự án trong nước.
Thu ngân sách ước đạt hơn 4.300 tỷ đồng, bằng 111,5% dự toán.
Chi ngân sách đảm bảo dự toán được duyệt, đáp ứng cơ bản các nhiệm vụ phát triển, đảm bảo an sinh xã hội, quốc phòng an ninh.
Tuy nhiên, Phú Thọ vẫn là tỉnh nghèo, hạ tầng kinh tế xã hội còn khó khăn, thu ngân.
Đạt thấp, nguồn lực đầu tư cho hạ tầng kinh tế xã hội và hỗ trợ cho doanh nghiệp đầu tư phát triển.
Chưa đáp ứng yêu cầu, chủ yếu vẫn dựa vào vốn đầu tư công.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Việc Phú Thọ được bổ sung quy hoạch vùng thủ đô sẽ là trung tâm văn hóa và là cửa ngõ của thủ đô.
Vì vậy, rất cần quan tâm phát triển.
Vấn đề đặt ra là phải có mục đích để phát triển và phát triển như thế nào.
Để phù hợp với định hướng, đáp ứng đúng nghị quyết của Trung ương trong năm 2017.
Trước đó trong buổi sáng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Bệnh viện đã mạnh dạn triển khai mô hình xã hội hóa trong đầu tư cơ sở vật chất.
Mua sắm trang thiết bị phục vụ khám chữa bệnh.
Với tổng số đầu tư tới 1.800 tỷ đồng bằng nguồn vốn vay ngân hàng.
Hiện bệnh viện đã trở thành bệnh viện vệ tinh của nhiều bệnh viện trung ương.
Bệnh viện Việt Đức, Bệnh viện Ca Trung ương, Viện Tim mạch, Bệnh viện Bạch Mai.
Biểu dương những kết quả đạt được của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Thủ tướng cho rằng bệnh viện đã thực hiện xã hội hóa khá tốt với hình thức vay ngân hàng để đầu tư.
Chứ không phải là liên kết đặt máy xét nghiệm chuẩn đoán rồi thu phí cao.
Một tình trạng hay gặp phải ở một số bệnh viện xã hội hóa.
Thủ tướng hoan nghênh và đánh giá cao tinh thần phục vụ bệnh nhân của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ cũng như tinh thần chống tham nhũng tiêu cực trong bệnh viện.
Cũng nhân dịp này, Thủ tướng đã kiểm tra tiến độ thi công nút giao IC7.
Kết nối thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ với đường cao tốc Hà Nội Lào Cai.
Do Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam làm chủ đầu tư.
Đến nay, dự án đã hoàn thành cơ bản hệ thống đường kết nối từ trung tâm thành phố Việt Trì với nút giao IC 7.
Nhưng vẫn chưa thể hoàn thành kết nối với đường cao tốc đang bị chậm do thiếu vốn đầu tư.
Trước đó vào tối qua, phát biểu tại lễ tuyên dương học.